Tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa huyện Buôn Đôn, trường hợp loạn thần do rượu của ông Bội không.
Phải là trường hợp hiếm gặp. Nghiện rượu tới mức mỗi ngày ông Bội uống từ 1 đến 2 lít rượu.
Chính vì vậy, ông thường xuyên phải nhập viện điều trị trong tình trạng ngộ độc rượu nặng có.
Xuất hiện hiện tượng loạn thần mất kiểm soát. Đối với anh Trung, con trai ông Bội, việc đi chăm.
Nhập viện vì uống rượu đã không còn xa lạ. Tôi cũng thường xuyên đưa bố đi viện, thì một năm khoảng 2 tháng là tôi đưa bố viện một lần. Một ngày bố mình uống khoảng 1 đến 2 lít. Theo các bác sĩ tại khoa cấp cứu Bệnh viện Đa
Khoa huyện Buôn Đôn. Bệnh nhân ngộ độc rượu, loạn thần do rượu khi nhập viện thường đi kèm.
Nhiều biến chứng nguy hiểm như suy các cơ quan nội tạng, rối loạn ý thức, hôn mê. Điều đáng buồn ở.
Đây là những trường hợp bệnh này thường xuyên xảy ra tại khoa cấp cứu bệnh viện huyện Buôn Đôn.
trường xuyên xảy ra tại khoa cấp cứu bệnh viện huyện buôn đôn
Uống rượu hết, nghiện rượu đã lâu, tình trạng nghiện rượu lâu năm như vậy thì dẫn đến các rối loạn, thứ nhất là về tâm thần, nó là ảo tưởng, hoang tưởng, rối loạn hành vi, các bệnh lý đi kèm như là viêm loét dạ dày, xơ gan, rối loạn đông máu. Nghiêm trọng hơn ông Bội, anh Lục Văn Phong, 36 tuổi, nhập viện trong tình trạng vô cùng nguy cấp.
Nghiện rượu lâu năm khiến anh Phong luôn sống trong tình trạng thần trí rối loạn.
Đỉnh điểm là việc uống thuốc diệt cỏ Paraquat.
Chịu tổn thương thần kinh do rượu bia ngày càng gia tăng, báo động về hậu quả của việc sử dụng quá đà loại chất kích thích này.
Vì vậy tốt nhất, không sử dụng quá nhiều rượu trong ngày.
Khi uống rượu không tham gia giao thông và các hoạt động tập thể.
Nếu thấy người say rượu có các biểu hiện bất thường về tâm thần và hành vi.
Nên đưa người say tới các cơ sở y tế gần nhất để được chữa trị kịp thời.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho bộ phim bia rượu trong các lễ hội